Ấn Độ vừa thông báo một y tá nước này làm việc tại bệnh viện ở Tây Nam Ả Rập Xê Út đã bị nhiễm.
Virus corona mới, y tá này đang được chăm sóc y tế tại Bệnh viện Quốc gia Asir và đang hồi phục tốt.
Cùng ngày, Singapore cũng đã xác nhận ca đầu tiên nhiễm virus corona mới. Nữ bệnh nhân 66 tuổi này.
Là một công dân Trung Quốc sinh sống tại thành phố Vũ Hán. Ngoài ra, giới chức y tế Singapore cũng.
Đang theo dõi một trường hợp có nguy cơ cao khác. Trong khi đó, tối cùng ngày, truyền thông tại
Hồng Kông Trung Quốc cho biết đã xác nhận sơ bộ trường hợp thứ ba bị nhiễm virus corona mới tại đặc khu này.